Tại thành phố Đà Nẵng, tính đến hết sáng nay 19 tháng 7, hơn 13.000 thí sinh đã hoàn thành kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 hệ công lập năm học hai nghìn.
Trong 2 ngày diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông hệ công lập tại 30 điểm thi, không có thí sinh nào vi phạm quy chế thi.
Tuy nhiên, có hơn 120 thí sinh vắng mặt ở hai môn thi ngữ văn và ngoại ngữ.
Ngày mai 20 tháng 7, hơn 1.000 thí sinh trong tổng số hơn 13.000 thí sinh đăng ký dự thi sẽ thi vào lớp 10 trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã bố trí 2 điểm thi tại trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh và Trung học phổ thông Trần Phú với chỉ tiêu tuyển sinh là 300 em, trong đó có 20 học sinh của tỉnh Quảng Nam.